Mứt ngon là mứt sau khi sên không bị lợi đường.
Mứt bị lời đường tức là mứt và đường rời ra, không dẻo và dính lại, khi ăn rất khó.
Lúc xào, mùi mứt thơm lừng từ trong bếp ra đến sân.
Vì làm nghề lâu năm nên những công đoạn chế biến đối với từng loại mứt họ đều biết rất rõ.
Khi ngâm thì thời gian bao lâu? Khi phơi thì nắng như thế nào cho vừa?
Ở Bến Tre, nơi nổi tiếng là xứ dừa.
Mỗi năm Tết đến thì những làng nghề làm mứt hầu như lúc nào cũng đỏ lửa.
Ngoài mứt dừa dây truyền thống thì những năm gần đây.
Bà con còn làm thêm mứt dừa bún.
Sợi mỏng, nhỏ dài, khi ăn sẽ có độ dẻo dai thơm lừng.
Kinh doanh nghề làm mứt Tết một phần là để có thêm thu nhập.
Nhưng điều quan trọng hơn cả là một năm có một cái Tết để sum họp.
Ai ai cũng vui vẻ và hạnh phúc.
Có nơi các chị em trong xóm cùng nhau làm mứt.
Rồi chia cho bà con chòm xóm.
Những hộ khó khăn, một công việc đầy ý nghĩa, đầm ấm hạnh phúc.
Mặc dù làm mứt rất vất vả.
Nhưng cứ thấy mứt làm ra bao nhiêu là hết.
nhưng cứ thấy mức làm ra bao nhiêu
Sên phơi này kia rồi đó, nó giăng nắng.
nó không có kịp rồi lớp mướn người ta dấn hầu nữa
Trời ơi, vấn không có kịp rồi lớp mướn người ta vấn nào nữa. Cũng như là me thì năm nào cũng làm cho mối nha.
Năm nào cũng làm Tết tới hoài vậy.
Tết lúc nào cũng phải vui vẻ này kia.
Làm phấn khởi, làm cũng như là hăng hái.
Rồi tới chừng mà me khô cái mà mối kêu giao giao giao.
Thấy cũng như là thấy mừng vậy á.
Vui vẻ này kia.
mức tết ở miền tây
Mứt Tết ở miền Tây.
Hương vị ngọt ngào thấm đẫm tình cảm của người dân nơi đây.
Ngọt ở đây không chỉ là cái vị của mứt.
Mà ngọt cái tình cái nghĩa.
Không khí ấm áp sum họp gia đình.
Nơi gắn kết những yêu thương mỗi khi Tết đến xuân về.
Mứt Tết là một nét văn hóa ẩm thực ngày Tết của dân tộc.
Các món mứt ở Nam Bộ.
Có hương vị đậm đà, ngọt ngào.
Nhiều sắc màu xen lẫn.
Phong phú và đa dạng.
Làm mứt Tết.
Còn là dịp đo tài nghệ nữ công gia chánh.
Và là cơ hội để trao truyền kinh nghiệm bếp núc.
Của các thế hệ phụ nữ.
Trong gia đình Việt Nam xưa và nay.
Thưởng thức mứt Tết biết cách mới đúng điệu.
Ăn mứt thì phải uống trà.
Vị mứt ngọt đậm đà.
Nhấm nháp cùng tách trà nóng.
Vị đắng tạo cảm giác sướng tê cả lưỡi.
Ấm cả bụng.
Vâng, nhìn ngon quá đúng không thưa quý vị?
Những ngày Tết thì thực phẩm bẩn trà trộn ra thị trường khá là nhiều.
Nếu như mà có thời gian thì chúng ta cũng nên tự làm các loại mứt.
Từ những nguyên liệu thiên nhiên như là bà con ở miền Tây Nam Bộ.
Vừa sạch, vừa bảo đảm sức khỏe.
Mà lại có được không khí sum vầy, ấm áp.
Bên gia đình và người thân.
Kính chúc quý vị và các bạn một năm mới nhiều sức khỏe.
An khang thịnh vượng.